Thông tin từ Công an Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự một đối tượng.
Để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết, do bức xúc vì hàng xóm có trọ mở loa kẹo kéo công suất lớn gây mất trật tự.
Đối tượng này đã dùng dao tấn công hàng xóm khiến người này bị thương nặng.
Theo đó, vào tối ngày 14 tháng 4, Tú về phòng trọ của mình để nghỉ ngơi.
Thì thấy phòng đối diện mở loa kẹo kéo với công suất lớn hướng về phía phòng của mình.
Tú tới nhắc nhở thì xảy ra mâu thuẫn với anh NVP.
Do bực tức, Tú đã vào phòng lấy dao tấn công anh P trọng thương rồi bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an thị xã Bến Cát đã truy lùng và bắt giữ Tú.
Tại cơ quan công an, Tú đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Qua sự việc này, Công an thị xã Bến Cát khuyến cáo người ở trọ không tổ chức ăn nhậu trong phòng trọ.
Không sử dụng loa kẹo kéo hát gây mất trật tự trong nhà trọ, khu trọ.
Cùng chung tay thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
tương tự như vụ việc trên vào khoảng cuối tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt mức án 20 năm tù giam.
Đối với bị cáo Lê Công Bình, sinh năm 1992, trú tại Quảng Nam.
Về hành vi sát hại người, quy định tài khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, khoảng 20 h ngày 13 tháng 3 năm 2000.
2023, Bình đi làm về phòng trọ tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, Đà Nẵng.
Thấy anh Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đang ngồi uống bia và hát karaoke cùng với ba người khác.
Bình đi vào phòng trọ nghỉ ngơi rồi đi ngủ.
Đến khoảng 22 h 35 phút cùng ngày, Bình dậy đi ra ngoài.
thấy anh Thắng và một người bạn vẫn còn ngồi hát karaoke.
Bình vào bếp lấy một con dao cất giấu trong người, đi tới nói anh Thắng dừng hát.
Anh Thắng không có phản ứng gì.
Nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Bình dùng con dao chuẩn bị sẵn tấn công khiến anh Thắng tử vong tại chỗ.
Bình vội vứt dao, chi hô mọi người cấp cứu, sau đó tới công an phường Hòa Khánh Nam đầu thú.
Ngoài ra, kết quả xét nghiệm cho thấy Bình dương tính với chất ma túy.
Bình khai trước đó có sử dụng ma túy tại Quảng Nam.
Trong thời gian tạm giam, bị cáo đã tác động gia đình bồi thường cho gia đình bị hại 50 triệu đồng.
Tại tòa, bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Mong được giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về với gia đình, làm lại cuộc đời.
Sau khi xem xét toàn bộ nội dung vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Công Bình mức án 20 năm tù giam.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua trước thông tin vụ việc bé trai sinh năm 2021.
Bị hàng xóm sát hại dã man ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Khiến ai nấy đều không khỏi xót xa trước hoàn cảnh bi đát của cháu bé.
Từ đó dấy lên làn sóng phẫn nộ gay gắt.
Theo thông tin mới nhất, ngày 15 tháng 2.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với nghi phạm.
Tính đến thời điểm hiện tại, công an vẫn đang tiếp tục đấu tranh với nghi phạm.
Để làm rõ nguyên nhân vụ án.
Thông tin mới nhất về vụ bé trai sinh năm 2021.
bị sát hại ở Sóc Sơn, Hà Nội trong Tết Giáp Thìn năm 2024.
Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra nghi phạm về tội sát hại người.
Trước đó vào ngày 11 tháng 2, sau khi nhận tin từ Công an huyện Sóc Sơn.
Về việc tại.
Xã Xuân Giang xảy ra vụ trọng án sát hại bé trai sinh năm 2021 là người địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội phối hợp với công an huyện Sóc Sơn.
Cùng đơn vị nghiệp vụ đến hiện trường khám nghiệm nạn nhân, điều tra làm rõ.
Danh tính nghi phạm sát hại bé trai 3 tuổi ở Hà Nội trong Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Chưa được cơ quan chức năng công bố.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Với thông tin ban đầu thì vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Nên cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ để xử lý là cần thiết và có căn cứ.
Cơ quan điều tra sẽ tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Lấy lời khai của những người làm chứng và trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Xung quanh khu vực hiện trường để làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong.
Xác định danh tính nghi phạm và khả năng nhận thức điều khiển hành vi của đối tượng này.
Tại thời điểm xảy ra vụ án.
Điều đáng nói, nạn nhân chỉ sinh năm 2021, chưa có khả năng tự vệ bản thân.
Nên hành vi xâm phạm đến tính mạng trẻ em của nghi phạm như vậy là rất tàn nhẫn, đáng lên án.
Luật sư Cường cho biết thêm, hiện cơ quan điều tra đã bắt giữ được nghi phạm sát hại cháu bé.
Lực lượng chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc, đặc biệt xác định đối tượng này.
Có mâu thuẫn thù oán gì đối với gia đình nạn nhân hay không.
Có mất khả năng kiểm soát hành vi do sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Chất cấm dẫn đến thực hiện hành vi.
Nếu vì mâu thuẫn thủ án với hàng xóm mà sát hại cháu bé 3 tuổi.
Thì đây là hành vi có tính chất côn đồ, động cơ đê hèn, là những tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Còn trường hợp thực hiện hành vi do sử dụng rượu bia, chất kích thích hoặc chất cấm.
Dẫn đến mất khả năng kiểm soát hành vi thì đối tượng vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Luật sư Cường nói, ngoài trách nhiệm hình sự thì đối tượng thực hiện hành vi này.
Phải bồi thường toàn bộ thiệt hại đã gây ra cho gia đình nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí cứu chữa trước khi chết nếu có, tiền bồi thường tổn thất.
Về tinh thần và tiền mai táng theo phong tục địa phương.
Các bên thỏa thuận với nhau về mức bồi thường thiệt hại dân sự.
Nếu không thỏa thuận được thì tòa án sẽ quyết định mức bồi thường.
Đối tượng thực hiện hành vi xâm phạm trái pháp luật đến tính mạng của trẻ em.
Sẽ phải đối mặt với nhiều tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự như hành vi có tính chất côn đồ.
Vì động cơ đê hèn và phạm tội với người dưới 16 tuổi nên hình phạt sẽ rất nghiêm khắc.
Có thể tới 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Dù là nguyên nhân nào đi nữa thì hành vi sát hại trẻ em cũng là hành vi rất đáng lên án.
Đối tượng thực hiện hành vi sẽ bị xử lý hình sự với chế tài nghiêm khắc.
Vụ việc cho thấy nguy cơ trẻ em bị xâm hại, bạo hành là có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Đối tượng thực hiện hành vi thường có nhiều cơ hội, thời cơ tiếp xúc với trẻ em.
Bởi vậy, bảo vệ trẻ em không chỉ là trách nhiệm của gia đình, cha mẹ, ông bà mà còn là của toàn xã hội.
Cũng trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, vụ việc cô gái trẻ bị sát hại rồi phi tang ở Thủ Đức.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng sửng sốt trước hành vi ra tay máu lạnh của hung thủ.
Bằng biện pháp nghiệp vụ sắc bén, trong vòng 24 giờ đồng hồ, đối tượng gây án đã phải tra tay còng số 8.
Chiều ngày 14 tháng 2, tức mùng 5 Tết, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo.
Thông tin vụ cô gái mất tích 6 ngày khi chuẩn bị về quê ăn Tết.
Sau đó, nạn nhân được tìm thấy ở bãi đất trống khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Tại họp báo, Đại tá Trần Thị Kim Lý, Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố, thông tin Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Đăng Khoa về tội cướp tài sản, sát hại người, xâm hại thân thể.
Khoa được xác định là nghi phạm trong vụ cô gái mất tích 6 ngày khi chuẩn bị về quê ăn Tết.
Sau đó thi thể được tìm thấy ở bãi đất trống khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 2, tức ngày 29 Tết, sau khi dụ nạn nhân qua phòng trọ của mình.
Để phụ giúp dọn đồ đạc, nghi phạm Nguyễn Đăng Khoa đã khóa cửa phòng trọ.
Dùng dao đe dọa, uy hiếp chị VTT để cướp tài sản.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã dùng dao chia nạn nhân thành nhiều phần.
Bỏ vào túi ni lông đen đem đi phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ.
Khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, kết quả giám định.
Và tài liệu chứng cứ thu thập được đã có đủ căn cứ và cơ sở khoa học xác định.
Nguyễn Đăng Khoa đã thực hiện hành vi cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại đối với chị T.
Đại tá Trần Thị Kim Lý nói.
Đây là vụ án với nhiều sự việc đau lòng.
Thay mặt Công an thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi chia sẻ với nỗi đau và mất mát của gia đình nạn nhân.
Với góc độ của cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng như Công an thành phố Thủ Đức.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố tiếp theo sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Chúng tôi sẽ kiên quyết điều tra làm rõ bản chất của toàn bộ vụ án nhằm xử lý kiên quyết đúng bản chất.
Đối với đối tượng đã thực hiện hành vi nêu trên.
Khoa đã tấn công và dùng dao tác động mạnh khiến cho chị T tử vong.
Sau đó Khoa thực hiện hành vi xâm phạm thân thể đối với nạn nhân, đồng thời chiếm đoạt một lắc tay.
Một nhẫn trên người chị T, hai nhẫn vàng 4 con 9 và một sợi dây chuyền.
Một đôi bông tai bên trong ba lô và 3 triệu đồng trong túi đeo chéo của chị T.
Cũng tại họp báo, Thượng tá Nguyễn Trung Hòa, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Đức.
Thông tin thêm về quá trình điều tra vụ án.
Chiều ngày 9 tháng 2, tức 30 Tết, Công an phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Nhận được tin báo của chị VTH về việc em ruột của chị là VTT 25 tuổi đi đâu không rõ, gia đình không liên lạc được.
Công an phường Tăng Nhơn Phú B đã xuống nhà trọ chị T để xác minh thông tin và tổ chức truy tìm tung tích chị T.
Cùng với người nhà của chị T, công an phường kiểm tra bên trong phòng trọ và ghi nhận không có sự xáo trộn bất thường.
Qua thu thập hình ảnh camera nhà trọ, ghi nhận chị T không ra khỏi phòng trọ từ khoảng 14 h ngày 8 tháng 2.
Đồng thời, lực lượng chức năng xác định chị T.
Vẫn chưa về nhà tại xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Từ kết quả báo cáo của Công an tp Thủ Đức, Ban Giám đốc Công an thành phố nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm hại.
Thiếu tướng Mai Hoàng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an thành phố trực tiếp chỉ đạo xác lập chuyên án.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, trú cùng dãy trọ ở đường Quang Trung.
Phường Tăng Nhân Phú B, thành phố Thủ Đức với chị T có biểu hiện bất thường.
Chưa đầy 24 giờ truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Khoa khi anh ta đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Và đưa về công an tp hcm để điều tra làm rõ.